Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa làm việc với Nguyễn Minh Tiến, 27 tuổi, ngụ tại khu phố 8B, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật về việc tiêm vaccine phòng dịch COVID-19 trên mạng xã hội.
Trước đó, ngày 1 tháng 9, Nguyễn Minh Tiến lên mạng xã hội Facebook để đọc thông tin thì thấy trên một trang Facebook cá nhân đăng tải thông tin về một người chích vaccine Trung Quốc ở bệnh viện Âu Cơ, thành phố Biên Hòa bị sốc phản vệ phải đưa đi cấp cứu.
Cùng ngày, Tiến thấy một tài khoản Facebook đăng hỏi về việc chích vaccine ở Tân Biên nên vào bình luận ở khu 8 chích xong rút kim ra giải đành đạch.
Sau khi tiếp nhận thông tin sự việc trên, Công an thành phố Biên Hòa đã phối hợp với Công an phường Tân Biên đã đưa Nguyễn Minh Tiến về trụ sở công an phường để làm việc.
Qua xác minh điều tra của cơ quan công an, thông tin của Nguyễn Minh Tiến đăng tải về sự việc tiêm vaccine nói trên là hoàn toàn sai sự thật.
Tổ công tác đã mời làm việc tại cơ quan công an thì đối tượng đã thừa nhận hành vi.
Đã có đăng và chia sẻ bài viết của mình. Sau đó thì nhận lỗi và đã tự là xóa nội dung bài viết.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Minh Tiến đã thừa nhận việc đăng tải trên mạng xã hội của mình về việc có người gặp sự cố khi tiêm vaccine là không đúng.
Tiến cũng cho rằng việc mình đăng tải thông tin khi chưa có kiểm chứng lên mạng xã hội đã gây hoang mang cho nhiều người dân đang quan tâm đến việc tiêm vaccine ngừa Covid-19.
Nhân tôi có.
Bài bình luận và đăng nội dung ở khu phố 8, chích xong rút kim ra bị giật giật để bình luận về việc tiêm vaccine của Trung Quốc.
Tôi nhận việc bình luận vậy là không đúng sự thật. Khu vực Tân Biên không hề xảy ra vụ việc như bài viết của tôi.
Hành vi của tôi vi phạm pháp luật, tôi thành thật xin lỗi chính quyền, bà con nhân dân và cộng đồng mạng về việc đăng tin không đúng sự thật của tôi.
Tôi xin chịu trách nhiệm và cam kết không tái phạm.
Lãnh đạo công an thành phố Biên Hòa cho biết, sau khi vào cuộc để điều tra xác minh.
Đối tượng cũng thừa nhận hành vi sai trái của mình và tỏ ra ăn năn hối lỗi.
Dù vậy, cơ quan công an cũng đang đề xuất hướng xử lý theo quy định của pháp luật.
Tôi cũng xin cảnh báo với bà con cộng đồng mạng, khi mà mình theo dõi, mình tham gia trên cái mạng xã hội.
Mình phải lưu ý trước khi mình đăng thông tin chia sẻ, mình phải kiểm chứng lại sự việc này là đúng hay sai.
Còn nếu mà mình mà cứ tham gia chia sẻ ồ ạt mà không kiểm chứng thì mình sẽ là đăng tải sai sự thật.
Hiện tại giờ nếu đăng sai sự thật là sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua đã có nhiều bài học cho các đối tượng đăng tin đồn giả, tin thất thiệt.
Phát tán các thông tin sai sự thật về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên cả nước nói chung.
Và Đồng Nai nói riêng đã bị lực lượng công an phát hiện xử lý nghiêm.
Để chung tay góp sức cùng cả nước chống dịch, mỗi người dân phải tự nêu cao cảnh giác.
Thể hiện trách nhiệm của mình để cùng với các lực lượng chức năng phòng chống.
Đẩy lùi dịch bệnh, mau chóng đưa cuộc sống người dân trở lại bình thường.